Cùng với quá trình đổi mới của đất nước.
Đời sống tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam.
Đã có nhiều đổi khác và quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Ngày càng được bảo đảm tốt hơn.
Trong phần đầu của chương trình hôm nay.
Mời quý vị và các bạn theo dõi bài.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo ngày càng được đảm bảo tốt hơn.
Của Ngọc Hải, bài đăng trên báo Quân đội Nhân dân.
Theo Ban Tôn giáo Chính phủ.
Ước tính hiện nay, 95% dân số Việt Nam.
Có đời sống tín ngưỡng tôn giáo.
Và Việt Nam là một quốc gia có nhiều loại hình tín ngưỡng tôn giáo.
Chỉ tôn giáo nói riêng.
Việt Nam có 15 tôn giáo.
Với 41 tổ chức tôn giáo đã được nhà nước công nhận.
Và cấp đăng ký hoạt động.
Hơn 24,3 triệu tín đồ.
Chiếm khoảng 27% dân số cả nước.
Hơn 53 chức sắc nhà tu hành.
Gần 134.000 chức việc.
Và gần 28.000 cơ sở thờ tự.
Các tôn giáo lớn xuất hiện.
Ở hầu khắp các tỉnh thành phố trong cả nước.
Đời sống tín ngưỡng tôn giáo ngày một tự do.
Nhiều hoạt động tín ngưỡng tôn giáo diễn ra sôi động.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Là một trong những quyền cơ bản của con người.
Được ghi nhận trong pháp luật quốc tế về quyền con người.
Cũng như trong pháp luật của nhiều quốc gia trên thế giới.
Chính sách nhất quán của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Là tôn trọng và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của nhân dân.
Quyền này được thể hiện rõ.
Ở những quan điểm chủ trương hiến pháp pháp luật.
Và được bảo đảm thực hiện trên thực tế.
Đảng Cộng sản Việt Nam đã xác định.
Tín ngưỡng tôn giáo là nhu cầu tinh thần.
Của một bộ phận nhân dân.
Đang và sẽ tồn tại cùng dân tộc.
Trong quá trình xây dựng chủ nghĩa xã hội ở nước ta.
Theo đó, Đảng và Nhà nước ta.
Thực hiện chính sách nhất quán tôn trọng.
Và bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Quyền sinh hoạt tôn giáo bình thường theo pháp luật.
Các tôn giáo hoạt động trong khuôn khổ pháp luật.
Và bình đẳng trước pháp luật.
Với chính sách nhất quán đó.
Trong những năm qua.
Việc bảo đảm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo ở Việt Nam.
Đã đạt được nhiều thành tựu.
Được cộng đồng quốc tế ca ngợi.
Thứ nhất, Việt Nam đã xây dựng.
Và hoàn thiện hệ thống pháp luật.
Về tín ngưỡng tôn giáo.
Đây là bước rất quan trọng.
Để tạo điều kiện thuận lợi.
Cho các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo.
Là quốc gia thành viên.
Của các công ước quốc tế quan trọng.
Việt Nam cam kết tôn trọng.
Và bảo đảm cho người dân.
Các quyền đã được công nhận.
Trong các công ước.
Bằng hoạt động lập pháp.
Nhằm thực hiện có hiệu quả.
Các quyền con người.
Được các công ước ghi nhận.
Hệ thống pháp luật.
Về tín ngưỡng tôn giáo.
Không ngừng được sửa đổi.
Bổ sung và hoàn thiện.
Văn bản quy phạm pháp luật.
Điều chỉnh trong lĩnh vực.
Tín ngưỡng tôn giáo.
Không những tăng nhanh về số lượng.
Mà còn phong phú và đa dạng hơn.
Về hình thức để phù hợp.
Với tình hình thực tiễn.
Trên cơ sở nghị quyết số 25 nqtvk.
Về công tác tôn giáo.
Quốc hội, Chính phủ.
Đã thể chế hóa.
Thành các quy định của pháp luật.
Và các kế hoạch, giải pháp, cơ chế.
Bảo đảm thực hiện.
Tạo cơ sở pháp lý bảo đảm.
Cho công dân thực hiện quyền cơ bản.
Về tự do tín ngưỡng, tôn giáo.
Để luật hóa các quy định của Hiến pháp hai nghìn.
Đồng thời khắc phục những hạn chế.
Của pháp lệnh tín ngưỡng tôn giáo.
Sau hơn 10 năm thực hiện.
Kỳ họp thứ hai của Quốc hội khóa 14.
Đã ban hành luật tín ngưỡng tôn giáo.
Có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Đây là lần đầu tiên.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Được luật hóa một cách cụ thể.
Thành một chế định.
Riêng và có nhiều điểm mới.
So với pháp lệnh tín ngưỡng tôn giáo.
Ví dụ, tại điều 6 của luật này.
Bên cạnh việc khẳng định quyền tự do tín ngưỡng.
Tôn giáo theo hoặc không theo.
Một tôn giáo nào của mọi người.
Điều luật còn quy định cụ thể.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của con người.
Được thực hiện thông qua việc bày tỏ.
Niềm tin, thực hành lễ nghi.
Tham gia lễ hội tín ngưỡng tôn giáo.
Học tập và thực hành giáo lý.
Giáo luật tín ngưỡng, tôn giáo.
Lần đầu tiên trong lịch sử.
Pháp luật về tín ngưỡng tôn giáo ở nước ta.
Quy định người bị tạm giữ.
Người bị tạm giam theo quy định của pháp luật.
Về thi hành tạm giữ tạm giam.
Người đang chấp hành hình phạt tù.
Người đang chấp hành biện pháp đưa.
Vào trường giáo dưỡng, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Cơ sở cai nghiện bắt buộc.
Có quyền sử dụng kinh sách.
Bày tỏ niềm tin tín ngưỡng tôn giáo.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo được nhà nước.
Bảo đảm thực hiện và bảo vệ.
Ngay cả đối với người phạm tội.
Đang phải chấp hành hình phạt theo bản án.
Có hiệu lực pháp luật của tòa án.
Đây là sự thể hiện đầy đủ nhất.
Về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Trước hết là quyền con người.
Là sự tự nhiên vốn có.
Và phải được bảo đảm ngay cả khi con người.
Bị tước quyền công dân.
Thứ ba, Việt Nam đã đạt được.
Nhiều thành tựu to lớn.
Có ý nghĩa quan trọng trong việc bảo đảm.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người dân trên thực tế.
Nhà nước Việt Nam đã có nhiều chủ trương.
Chính sách chăm lo đến đời sống của đồng bào.
Theo tôn giáo.
Theo đó, các bộ ngành đoàn thể.
Và các địa phương đã cụ thể hóa.
Chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước.
Bằng nhiều chương trình hành động và kế hoạch.
Thực hiện phát triển kinh tế xã hội.
Nâng cao đời sống nhân dân.
Tập trung giải quyết các vấn đề an sinh xã hội.
Phát triển văn hóa.
Tạo điều kiện thuận lợi cho các sinh hoạt tín ngưỡng.
Tôn giáo của đồng bào có đạo.
Các hoạt động tín ngưỡng tôn giáo.
Trong những năm qua chứng tỏ thực tế này.
Việc bày tỏ đức tin, lễ nghi.
Lễ hội tôn giáo diễn ra bình thường.
Đặc biệt là những dịp lễ lớn.
Những ngày lễ trọng của các tôn giáo.
Được tổ chức với quy mô ngày một lớn.
Thu hút nhiều tín đồ tham dự.
Với tinh thần phấn khởi, yên tâm.
Tin tưởng vào chính sách tôn giáo.
Của Đảng và Nhà nước.
Hơn nữa, các tổ chức tôn giáo ở Việt Nam.
Có quyền và được nhà nước tạo điều kiện.
Mở trường đào tạo những người chuyên hoạt động tôn giáo.
Chủ động trong việc củng cố tổ chức.
Phong phẩm, bổ nhiệm, bầu cử.
Suy cử chức sắc, chức việc.
Nhà tu hành để chăm lo.
Việc đạo theo hiến chương của các tôn giáo.
Và quy định của pháp luật.
Các chức sắc, nhà tu hành tôn giáo.
Cũng có quyền tham gia quản lý.
Nhà nước và xã hội có quyền ứng cử.
Vào Quốc hội và Hội đồng nhân dân các cấp.
Như mọi công dân khác theo quy định của pháp luật.
Đời sống tôn giáo tín ngưỡng ở Việt Nam.
Phát triển song hành cùng sự phát triển.
Của dân tộc. Trong sự phát triển.
Phong phú ấy, vai trò của Đảng và Nhà nước.
Việt Nam nhằm tạo ra một môi trường.
Thông thoáng, tạo điều kiện để mọi người dân.
Được tự do thực hành tín ngưỡng tôn giáo của mình.
Đóng vai trò hết sức.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài.
Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo ngày càng được.
Đảm bảo tốt hơn của Ngọc Hải.
Phần còn lại của chương trình.
Mời quý vị và các bạn theo dõi bài.
Công bố sách trắng bảo vệ.
Và thúc đẩy quyền con người ở Việt Nam.
Của Linh Oanh.
Tại buổi họp báo thường kỳ chiều.
Tháng 1, người phát ngôn Bộ Ngoại giao.
Lê Thị Thu Hằng đã công bố sách.
Trắng bảo vệ và thúc đẩy quyền.
Con người ở Việt Nam phiên bản tiếng Việt.
Tiếng Anh và tiếng Pháp.
Với những thông tin cập nhật.
Về luật pháp, chính sách, nỗ lực và thành tựu.
Của nhà nước Việt Nam trong lĩnh vực quyền con người.
Cuốn sách một lần nữa khẳng định.
Việt Nam đã bảo đảm các quyền và tự do.
Của người dân theo đúng các chuẩn mực quốc tế.
Năm, Bộ Ngoại giao.
Đã có công bố cuốn sách.
Thành tựu bảo vệ và phát triển quyền con người.
Ở Việt Nam. Trong đó cung cấp.
Một bức tranh toàn diện và có hệ thống.
Về luật pháp, thể chế, chính sách.
Nỗ lực và thành tựu của nhà nước Việt Nam.
Trong lĩnh vực quyền con người.
Cuốn sách Bảo vệ và thúc đẩy.
Quyền con người ở Việt Nam được công bố.
Lần này gồm 4 chương, trong đó.
Chương 1 nêu rõ quan điểm chính sách.
Và luật pháp của nhà nước Việt Nam về quyền con người.
Chương 2 ghi nhận.
Những thành tựu của Việt Nam trong việc bảo vệ.
Và thúc đẩy các quyền con người.
Chương 3 nêu rõ sự hợp tác quốc tế.
Của Việt Nam trên lĩnh vực bảo đảm và thúc đẩy.
Các quyền con người.
Chương 4 đề cập tới thách thức.
Và ưu tiên của Việt Nam trong việc thúc đẩy.
Và bảo vệ các quyền con người.
Theo Sách Trắng.
Thời gian qua, Việt Nam đã không ngừng nỗ lực.
Hoàn thiện hệ thống pháp luật và bảo đảm.
Thực thi pháp luật về quyền con người trên mọi.
Khía cạnh, trong đó có.
Quyền bình đẳng trước pháp luật.
Không bị phân biệt đối xử.
Quyền sống, quyền được tôn trọng.
Về nhân phẩm và bất khả xâm phạm.
Về thân thể.
Quyền được bảo vệ bí mật riêng tư.
Quyền tự do đi lại.
Quyền tự do hội họp, lập hội.
Quyền bầu cử, ứng cử.
Và tham gia quản lý nhà nước và.
Sách trắng nhấn mạnh.
Hiến pháp năm 2013 quy định.
Mọi người đều bình đẳng trước pháp luật.
Không ai bị phân biệt đối xử trong đời.
Sống chính trị, dân sự, kinh tế.
Văn hóa, xã hội.
Sách trắng đặc biệt nhấn mạnh tới thành tựu.
Của Việt Nam trong việc bảo đảm quyền tự do.
Tín ngưỡng tôn giáo cho người dân Việt Nam.
Theo ước tính, có khoảng 95.
Dân số Việt Nam có đời sống tín ngưỡng tôn giáo.
Trong đó có hơn 24 triệu tín đồ.
Của các tôn giáo khác nhau chiếm khoảng 27.
dân số thuộc
Tổ chức tôn giáo, tăng gần.
Triệu tín đồ so với năm hai nghìn mười.
Bên cạnh đó, hoạt động quốc tế.
Của các tôn giáo tại Việt Nam ngày càng được mở rộng.
Nhà nước còn tạo điều kiện cho các cá nhân.
Tổ chức Tôn giáo Việt Nam tăng cường.
Giao lưu, kết nối với quốc tế.
Theo Sách Trắng.
Sự phát triển nhanh chóng.
Đa dạng về loại hình, phong phú về.
Nội dung của các phương tiện thông tin đại chúng.
Trong thời gian qua là minh chứng sinh động.
Về tự do ngôn luận, tự do báo chí.
Tự do thông tin ở Việt Nam.
Tính đến ngày 31 tháng 12 năm
Năm 2014, Việt Nam.
Đã có 838 cơ quan báo chí.
trong đó có một trăm chín mươi chín
Cơ quan báo in với một.

mười tám nhà báo được cấp thẻ
Và khoảng 5 người hoạt động báo chí.
Nhưng chưa đủ điều kiện được cấp thẻ nhà báo.
Một hãng thông tấn quốc gia.
sáu mươi bảy đài phát thanh truyền hình
Với 179 kênh truyền hình.
Và 78 kênh phát thanh.
Báo và tạp chí điện tử.
Trang thông tin điện tử.
Mạng xã hội đã đăng ký hoạt động.
Bên cạnh đó.
Việt Nam duy trì tăng trưởng kinh tế ổn định.
Không ngừng cải thiện mức sống của người dân.
Giảm mạnh tỷ lệ nghèo.
Thúc đẩy bình đẳng xã hội.
Góp phần bảo đảm quyền thụ hưởng.
Các quyền kinh tế xã hội.
Cũng như việc thực hiện quyền con người.
Trong nhiều lĩnh vực khác.
Sách trắng nêu rõ.
Với việc trở thành thành viên Hội đồng Nhân quyền.
liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn mười bốn hai nghìn mười sáu
Tham gia tích cực và thực chất.
Vào các diễn đàn quốc tế về quyền con người.
Việt Nam không những bảo đảm.
Các quyền và tự do của người dân.
Theo đúng các chuẩn mực quốc tế.
Mà còn đóng góp thiết thực vào sự nghiệp chung.
Là thúc đẩy và bảo vệ các quyền con người.
Trên tất cả các cấp độ quốc gia.
Khu vực và quốc tế.
Theo Sách Trắng.
Những thành tựu trong việc bảo đảm và thúc đẩy.
Các quyền con người trong thời gian qua.
Thể hiện những nỗ.
Lực không ngừng của nhà nước Việt Nam.
Trong quá trình xây dựng nhà nước pháp quyền.
Xã hội chủ nghĩa.
Với việc coi con người là mục tiêu.
Động lực và trọng tâm.
Trong mọi chính sách phát triển đất nước.
Những nỗ lực này.
Đã được cộng đồng quốc tế ghi nhận.
Và đánh giá cao.
Là một quốc gia đang phát triển.
Việt Nam vẫn còn phải đương đầu.
Với không ít khó khăn, thách thức.
Trong thời gian tới.
Việt Nam sẽ tập trung giải quyết.
Các thách thức về vấn đề quyền con người.
Tập trung vào 7 ưu tiên sau.
Tiếp tục kiện toàn hệ thống pháp luật.
Trên nguyên tắc phát huy nhân tố con người.
Bảo đảm thực hiện tốt hơn.
Các quyền và tự do cơ bản của nhân dân.
Bảo đảm hệ thống pháp luật quốc gia.
Hài hòa và phù hợp với các chuẩn mực quốc tế.
Đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội.
Nhằm nâng cao điều kiện.
Nguồn lực phục vụ công tác xóa đói.
Nâng cao chất lượng đời sống.
Vật chất và tinh thần cho người dân.
Nâng cao khả năng tiếp cận.
Với các loại hình an sinh xã hội.
Cải thiện chất lượng giáo dục.
Nhằm phát triển nguồn nhân lực.
Trong đó có giáo dục về quyền con người.
Nhằm nâng cao nhận thức của người dân.
Và năng lực của các cơ quan thực thi pháp luật.
Trong vấn đề này.
Tích cực thúc đẩy bình đẳng giới.
Coi đây là yếu tố quan trọng.
Để xây dựng một nguồn nhân lực vững mạnh.
Cũng như đẩy mạnh chất lượng cuộc sống.
Cho mỗi cá nhân, mỗi gia đình.
Và toàn xã hội.
Chăm sóc sức khỏe cộng đồng.
Hướng đến một xã hội khỏe mạnh.
Và được tiếp cận các dịch vụ.
Chăm sóc sức khỏe đầy đủ.
Cả về thể chất và tinh thần.
Tăng cường hợp tác với tất cả các quốc gia.
Các cơ chế và tổ chức chuyên môn.
Của khu vực và toàn cầu.
Có liên quan đến quyền con người.
Sách trắng kết luận.
Trên nền tảng những thành tựu đạt được.
trong thời gian qua được nhân dân trong nước
Và bạn bè quốc tế thừa nhận.
Với ý chí quyết tâm và tinh thần vươn lên.
Của toàn dân tộc Việt Nam.
Và trên tinh thần đối thoại cởi mở.
Hợp tác song phương và đa phương hiệu quả.
Với các nước, các tổ chức quốc tế.
Trên lĩnh vực nhân quyền.
Nhà nước Việt Nam đã, đang và sẽ quyết tâm.
Thực hiện mục tiêu ngày càng bảo đảm tốt hơn.
Các quyền và tự do cơ bản của người dân.
Trên cơ sở một nhà nước pháp quyền.
Đồng thời góp phần cùng cộng đồng quốc tế.
Giải quyết những vấn đề khu vực.
Và toàn cầu có liên quan đến quyền con người.
Chương trình hôm nay tạm dừng ở đây.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.